Dịch virus COVID-19 đang có những tác động không nhỏ tới mọi mặt của cuộc sống.
Đặc biệt, COVID-19 đang khiến cho nhiều ngành kinh tế bị ảnh hưởng nghiêm trọng.
Theo tính toán của ngành hàng không nước ta thì thiệt hại ước tính lên đến hơn 10.000 tỷ đồng.
Kể từ khi dịch COVID-19 bùng phát mạnh ở Trung Quốc đã có tác động mạnh đến ngành hàng không của Việt Nam.
Không chỉ ảnh hưởng đến các chuyến bay đi và đến Trung Quốc.
Mà còn tác động đến toàn bộ đường bay Đông Bắc Á và cả châu Âu.
Ngoài ra, hành khách đi lại bằng đường hàng không tại thị trường nội địa cũng bị giảm nhiều.
Vietnam Airlines hay là Vietjet thì giảm có tới là từ 20 đến 200 chuyến một ngày.
Thế và vừa rồi thì các hãng thì cũng đã phản ánh và chúng tôi cũng đã tiếp thu ý kiến.
Và bây giờ có tình trạng bây giờ tức là lại phải bố trí để cho hãng để đỗ tàu bay trong thời gian không có khách.
Theo ước tính ban đầu của Cục Hàng không Việt Nam.
Thiệt hại của ngành hàng không Việt Nam từ dịch COVID-19.
Là rất lớn, khởi đầu là các hãng bay, sau đó là các cảng hàng không.
Các đơn vị cung cấp dịch vụ mặt đất.
Thiệt hại của toàn ngành ước tính lên tới 10.000 tỷ đồng.
Trước tình hình này, Cục Hàng không Việt Nam đang tính toán hỗ trợ cho các hãng hàng không.
Còn các hãng cũng tính toán tái cơ cấu lại thị trường hàng không. Giữa các hãng không, rồi các cái đơn vị cung ứng dịch vụ, các nhà thuê tàu bay thì cũng đã ngồi với nhau để bàn bạc để giảm các.
Tổng công ty Cảng hàng không Việt Nam, Tổng công ty Quản lý bay Việt Nam đã lên phương án báo cáo với Bộ Giao thông Vận tải xin phép giảm giá điều hành bay, cất hạ cánh.
Cục Hàng không Việt Nam cũng kiến nghị xem xét giảm thuế nhập khẩu xăng dầu cho các hãng hàng không để giúp đỡ các đơn vị này giảm bớt khó khăn trong giai đoạn hiện nay.
Tổng cảng ACV có thể là giảm cho các cái hãng bay thì cái thẩm quyền đấy là cũng đã được ghi ở trong thông tư rồi.
Còn nếu mà muốn có những cái lớn hơn thì rõ ràng là chúng ta.
Phải thay đổi thông tư và muốn thay đổi thông tư thì cục hàng không phải có cái phương án rất là cụ thể.
Tôi đề nghị là cục hàng không nắm cho kỹ, rồi các đồng chí có cái đề xuất một cách là căn cơ, kế hoạch cụ thể để báo cáo.
Để xem là cái gì mà chúng ta có thể giúp được thì chúng ta giúp cho các cơ quan đơn vị.
Trong đó có cả ACV, có cả là Tổng công ty quản lý bay và cả các hãng hàng không, và đảm bảo một cái sự là chia sẻ.
Xây dựng kịch bản để đối phó với những khó khăn, thậm chí trong trường hợp dịch kéo dài.
Là nhiệm vụ quan trọng được đặt ra vào lúc này. Vì thế, một cơ chế đặc biệt của cơ quan quản lý là.
Điều hết sức cần thiết để giúp cho ngành vận tải hàng không tiếp tục có đóng góp quan trọng cho GDP của cả nước.